Xin kính chào và mời quý vị theo dõi bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Hội đồng tiêu hủy vật chứng tài sản tỉnh Đắk Lắk vừa tổ chức tiêu hủy 200 kg ma túy đá.
Là vật chứng trong vụ án vận chuyển trái phép chất ma túy do Vừ Bá Tính, 26 tuổi.
Trú tại tỉnh Nghệ An và Nhia Hơ, 29 tuổi, quốc tịch Lào, vận chuyển từ Lào về Việt Nam tiêu thụ.
Cả hai bị cáo này đều đã bị tuyên án tử hình.
Toàn bộ vật chứng của vụ án gồm 14 thùng giấy niêm phong chứa 200 kg methamphetamine.
Được kiểm đếm đầy đủ tại chỗ trước sự chứng kiến của Hội đồng tiêu hủy vật chứng tài sản tỉnh Đắk Lắk.
Sau khi hoàn thành các thủ tục về kiểm đếm, số vật chứng được xe đặc chủng của công an tỉnh Đắk Lắk.
Cùng lực lượng cảnh sát hỗ trợ chuyển đến nơi tiêu hủy để đốt cháy hoàn toàn, bảo đảm an toàn.
Và không làm ảnh hưởng đến môi trường.
Trước đó, ngày 20 tháng 7 năm 2020, trong lúc làm nhiệm vụ trên đường Hồ Chí Minh đoạn qua xã Cua Đăng, huyện Cư Mơ Ga.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk phát hiện xe ô tô chạy từ hướng tỉnh Gia Lai đi thành phố Hồ Chí Minh.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn nên yêu cầu dừng lại kiểm tra, bắt giữ hai đối tượng, thu 200 gói ma túy đá, tổng trọng lượng 200 kg.
Tàng trữ, mua bán trái phép chất ma túy, ba đối tượng Võ Gia Vương, Đỗ Minh Phương và Phạm Thị Trúc Mai.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai ra quyết định khởi tố bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Trước đó, lực lượng trinh sát phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Đồng Nai bắt quả tang Vương và Mai.
Đang tàng trữ hai gói ma túy đá có trọng lượng hơn 10 gram.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai đã mua số ma túy trên từ Phương về để sử dụng thì bị bắt.
Từ đây, lực lượng trinh sát tiến hành bắt khẩn cấp Phương để điều tra.
Khám xét nơi ở của Phương ở phường Bửu Hòa, cơ quan công an phát hiện và thu giữ 10 gói ma túy đá có trọng lượng trên 100 gram.
Một viên thuốc lắc, bộ dụng cụ sử dụng ma túy và số tiền 5 triệu đồng.
Đang nằm trong phòng trọ thì ngay bên ngoài có tiếng cãi nhau gây ồn ào.
Tức giận, Hùng lấy dao ra chém nạn nhân gây thương tích nặng.
Tòa nhân dân tỉnh Kiên Giang vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm đối với bị cáo Trang Văn Hùng.
Trú tại xã Bình An, huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang về tội giết người.
Theo cáo trạng, ngày 15 tháng 10 năm 2021, sau khi nhậu xong, Lê Văn Tới cùng với Bùi Văn Còn.
Và Danh Thanh Minh Tâm đến khu nhà trọ thuộc ấp An Bình, xã Bình An, huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang.
Tại đây, giữa Tâm và Tới xảy ra mâu thuẫn.
Lúc này Hùng đang ở trong phòng trọ nghe tiếng cự cãi đã đi ra hỏi chuyện.
Sau đó bị cáo lấy một cây dao tự chế chém vào đầu và tay của Tới.
Hậu quả làm nạn nhân bị thương nặng và mang thương tật 12.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Trang Văn Hùng 12 năm tù về tội giết người.
Qua công tác nắm tình hình và nguồn tin cung cấp từ quần chúng nhân dân.
Chiều tối qua, hàng chục cán bộ chiến sĩ thuộc phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Cà Mau.
Đã bao vây và triệt xóa tụ điểm đá gà ăn tiền với hàng chục đối tượng tham gia.
Tại phần đất của một người dân thuộc ấp 1 xã Hàng Vịnh, huyện Nam Căn.
Phát hiện lực lượng công an, nhiều đối tượng đã tháo chạy.
Tuy nhiên có 30 đối tượng đã bị tạm giữ.
Tại hiện trường, lực lượng làm nhiệm vụ thu giữ 14 con gà, hai cặp cựa sắt, 10 cuộn băng keo.
Và khoảng 157 triệu đồng cùng một số tăng vật có liên quan.
Theo lời khai ban đầu, tụ điểm trên do một đối tượng người địa phương.
Trực tiếp tổ chức cho các đối tượng tụ tập về đây để đá gà ăn tiền.
Hiện vụ việc đang được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Cà Mau điều tra làm rõ.
Tiếp theo là thông tin về việc lực lượng công an bắt giữ các đối tượng trộm cắp tài sản.
Tại An Giang và Đà Nẵng.
Công an phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang cho biết.
Đang hoàn tất hồ sơ bàn giao hai đối tượng Nguyễn Văn Tùng và Nguyễn Huỳnh Tuấn Anh.
Cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Long Xuyên để tiếp tục điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó chiều 31 tháng 8, sau khi tiếp nhận tin báo của anh Phạm Ngọc Tuấn.
Về việc bị kẻ gian lấy trộm xe mô tô. Bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Công an phường Mỹ Long nhanh chóng xác định được Tùng cùng Tuấn Anh.
Thực hiện vụ trộm xe của anh Tuấn.
Qua công tác truy tìm và vận động, chiều 2 tháng 9, hai đối tượng đã đến công an phường đầu thú.
Và khai nhận toàn bộ hành vi của mình.
Còn tại Đà Nẵng, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hải Châu vừa tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Thực hiện lệnh tạm giam đối với Nguyễn Quang Long, sống lang thang trên địa bàn về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo tài liệu điều tra, vừa chấp hành xong án phạt tù về tội trộm cắp tài sản được 2 tháng.
Long tiếp tục thực hiện hành vi phạm tội.
Chiều 24 tháng 8, khi đi bộ ngang qua đường Thanh Thủy thuộc địa bàn phường Thanh Bình, quận Hải Châu.
Long phát hiện nhà anh Vũ Nhật Huy mở cổng, không có người bên trong.
Nên lẻn vào lấy đi một máy tính sách tay và tẩu thoát.
Ngay sau đó, Long mang máy tính đến một cửa hàng sửa chữa trên đường Đống Đa bán được 700.000 đồng.
Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng vừa xảy ra tại xã Nghĩa Tiến, thị xã Thái Hòa, tỉnh Nghệ An.
Khiến hai người tử vong, nhiều người bị thương.
Cụ thể vào khoảng 15 h 30 chiều qua trên quốc lộ 48 đoạn qua xóm Hưng Lập, xã Nghĩa Tiến.
Xe ô tô biển kiểm soát 37A 39170 trên xe chở 5 người.
Chạy hướng từ Quỳ Hợp đến huyện Diễn Châu va chạm với xe máy chạy cùng chiều.
Hậu quả hai người ngồi trên xe máy bị văng ra khỏi xe.
Trong đó một người tử vong tại chỗ, người còn lại bị thương nặng.
Được đưa đến bệnh viện cấp cứu nhưng cũng đã tử vong sau đó.
Xe ô tô bị hư hỏng nặng, 5 người trên xe ô tô bị thương nặng cũng được đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Hiện nguyên nhân xảy ra vụ tai nạn đang được lực lượng chức năng điều tra làm rõ.
Chỉ trong 3 ngày đầu của kỳ nghỉ lễ 2 tháng 9 năm nay.
Công an thành phố Hà Nội đã tạm giữ hàng chục thanh thiếu niên có hành vi vi phạm luật giao thông.
Nhưng không đội mũ bảo hiểm, chở quá số người quy định, lạng lách đánh võng, chạy xe quá tốc độ vào ban đêm.
Những hành vi gây nguy hiểm này đã được Công an thành phố Hà Nội tăng cường đấu tranh ngăn chặn.
Để người dân thủ đô an tâm, ghi nhận của phóng viên INTV trong đêm qua.
21 giờ tối hàng ngày, 4 tổ tuần tra lưu động của Trung đoàn Cảnh sát cơ động Công an thành phố Hà Nội xuất phát.
Những tuyến phố được xác định có thể xảy ra hiện tượng thanh thiếu niên tụ tập chạy xe dàn hàng ngang, lạng lách đánh võng, đua xe.
Đều được các tổ công tác tuần tra kiểm soát chặt chẽ.
Trong dịp nghỉ lễ lần này, hiện tượng thanh thiếu niên tụ tập thành đoàn đông để đua xe sau 21 giờ đêm đã ít xảy ra.
Chỉ còn từng nhóm nhỏ 3 đến 5 xe chạy trên các tuyến phố, thi thoảng tăng ga, lạng lách, bốc đầu. Dịp nghỉ lễ mùng 2 tháng 9 này thì Trung đoàn Cảnh sát.

Tăng cường các tổ tuần tra kiểm soát lưu động trên địa bàn thành phố.
Đặc biệt là các quận Hoàn Kiếm và Hai Bà Trưng và các tuyến phố Trần Hưng Đạo, Trần Quang Khải.
Quang Trung để phòng chống tình trạng tụ tập và đua xe và cổ vũ đua xe trái phép trên địa bàn.
Và các nam thanh niên thì trong dịp nghỉ lễ này thì thường thường là chạy thành những tốp nhỏ lẻ.
Và không tham gia giao thông, không đội mũ bảo hiểm.
Khi mà các lực lượng chức năng tuần tra kiểm soát của cơ động phát hiện.
Thì họ tăng ga bỏ chạy, gây mất an toàn giao thông cho người dân khi tham gia.

Trung đoàn Cảnh sát cơ động cũng đã tăng cường tổ tuần tra kiểm soát lưu động trên các địa bàn trọng điểm của thành phố.
Và thứ hai là cũng là tăng cường những tổ hóa trang phối hợp với 11 công an phường.
Để ra các biện pháp phòng ngừa và ngăn chặn các đối tượng nam thanh niên trên.
23 giờ đêm tại công an phường Hàng Bài, quận Hoàn Kiếm.
Lực lượng 141 phối hợp với công an phường làm việc với nhóm ba thiếu niên.
Trước đó, nhóm này có hành vi đi xe máy chở ba và không đội mũ bảo hiểm.
Có dấu hiệu của tụ tập đua xe hoặc cổ vũ đua xe.
Thì bọn em đang đi thì có một đoàn lao lên thì bọn em bị hoảng. Có nghĩa là cái đoàn đấy là họ đang chạy tốc độ cao. Vâng, thì em bị lạc vào giữa đoàn đấy. Thì rồi em hoảng quá thì em mới đưa vô giữa đường thì có một anh vụt vào đầu xe mất lái ngã ra đường. Đội bọn em chủ quan không đội mũ bảo hiểm và đi ba, em biết hành vi rất là nguy hiểm và vi phạm luật giao thông. Trong đêm qua, quá trình tuần tra mật phục.
Các lực lượng chức năng của Công an thành phố Hà Nội cũng phát hiện nhiều hành vi vi phạm pháp luật khác và lập tức tiến hành xử lý.
Việc lực lượng công an tăng cường tuần tra đêm, xử lý các hành vi vi phạm đã góp phần mang lại một kỳ nghỉ lễ an toàn hơn cho người dân.
Tiếp theo, biên tập viên Thế Cương sẽ chuyển đến quý vị những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn. Mời quý vị và các bạn.
Đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn.
Công an thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lù A Tùng.
Sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại phường Dữu Lâu, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ về tội cố ý gây thương tích.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Tam Nông, tỉnh Phú Thọ.
Là đối tượng Đinh Văn Thìn, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại khu 3, xã Thọ Văn, huyện Tam Nông, tỉnh Phú Thọ.
Còn về tội gây dối trật tự công cộng, Công an huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Đinh Trung Thảo, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại khu 3, xã Thanh Đình, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số mẫy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã.
Truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.